Doanh nghiệp có thể tiết kiệm khoảng 78.000 đô la Mỹ một năm, cắt giảm 606.000 tấn CO2 một năm.
Với mức đầu tư dự kiến gần 200.000 đô la Mỹ, thời gian hoàn vốn là 2,6 năm.
Đó là thông tin được đưa ra tại hội nghị tổng kết dự án thúc đẩy thị trường đầu tư hiệu quả.
Năng lượng trong lĩnh vực công nghiệp Việt Nam do Bộ Công Thương tổ chức tại Hà Nội.
Thông qua đánh giá tìm hiểu công nghệ tiết kiệm năng lượng của hơn 2.400 doanh nghiệp sử dụng năng lượng trọng điểm.
Dự án đã lựa chọn 10 doanh nghiệp thuộc nhiều lĩnh vực khác nhau như giấy, bột giấy, thức ăn chăn nuôi, thép, xi măng.
Hóa chất, dệt may thực hiện kiểm toán năng lượng dưới sự giám sát của các chuyên gia năng lượng Hàn Quốc.
Kết quả 108 giải pháp tiết kiệm năng lượng được đề xuất.
Theo đó, khi thực hiện các giải pháp này, các doanh nghiệp có thể tiết kiệm khoảng 78.000 đô la một năm.
Cắt giảm 606.000 tấn CO2 một năm với mức đầu tư dự kiến gần 200.000 USD, thời gian hoàn vốn 2,6 năm.
Dự án thúc đẩy thị trường đầu tư hiệu quả năng lượng trong lĩnh vực công nghiệp Việt Nam.
Do Bộ Công Thương phối hợp với Cơ quan Hợp tác Quốc tế Hàn Quốc triển khai thực hiện dưới sự tài trợ của chính phủ Hàn Quốc.
Dự án tập trung hỗ trợ kỹ thuật trực tiếp cho các đơn vị cung cấp dịch vụ năng lượng.
Và các cán bộ quản lý nhà nước liên quan đến lĩnh vực tiết kiệm và hiệu quả năng lượng.